Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Hai vị thủ tướng bày tỏ vui mừng về sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Trên mọi lĩnh vực trong năm 2017, đặc biệt là giao lưu và tiếp xúc mật thiết.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Trong đó có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần đầu tiên của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Các chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Shinzo Abe và chuyến thăm chính thức Nhật Bản.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong cuộc điện đàm, Thủ tướng Shinzo Abe đã cảm ơn sự tiếp đón thịnh tình của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khi thăm Hội An, tỉnh Quảng Nam, nhân dịp tham dự tuần lễ cấp cao APEC tổ chức.
tại thành phố đà nẵng tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ, thúc đẩy các bộ, ngành.
Triển khai các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước nhằm làm sâu sắc hơn.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Trong đó có việc tăng cường giao lưu tiếp xúc cấp cao, thúc đẩy hợp tác về an ninh quốc phòng.
Tăng cường đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam, triển khai nhiều chương trình, dự án hợp tác đạt hiệu quả thiết thực.
Và phối hợp chặt chẽ để tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản vào năm 2025.
Tại cuộc điện đàm, hai bên đã trao đổi về một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Thủ tướng Shinzo Abe đã chúc mừng thành công và đánh giá cao vai trò của Việt Nam.
Tại tuần lễ cấp cao APEC tổ chức tại Đà Nẵng tháng 11 vừa qua.
Về Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhất trí với Thủ tướng Abe về việc hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Thúc đẩy để sớm hoàn tất đàm phán và ký kết một hiệp định CPTPP toàn diện, tiêu chuẩn cao và cân bằng.